Từ 8 giờ sáng nay ngày 1 tháng 10, ga Sài Gòn bắt đầu bán vé tàu Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Dưới hai hình thức là trực tiếp và qua mạng.
Trong ngày đầu tiên mở bán, lượng khách chưa nhiều, việc giao dịch cũng thuận lợi và dễ dàng hơn.
Một điểm mới giúp người mua tiết kiệm được thời gian khi đăng ký mua vé Tết năm nay.
Đó là việc phát phiếu thông tin để khách hàng tự điền và xác nhận.
Trong 4 ngày đầu tiên bán vé tàu Tết, ga Sài Gòn sẽ phát số thứ tự qua tin nhắn SMS.
Để tránh tình trạng tập trung đông và chờ đợi lâu, để phục vụ tốt cho khách hàng.
Nhà ga cũng đã bố trí thêm nhân viên, quầy vé và quầy hỗ trợ tư vấn cho khách hàng.
Giá vé năm nay cũng sẽ giảm 20% so với năm trước.
Đợt cao điểm Tết Tân Sửu 2021 diễn ra từ ngày 30 tháng 1 đến hết ngày 23 tháng 2 năm 2021.
Tức từ ngày 18 tháng Chạp năm Canh Tý đến ngày 12 tháng Giêng năm Tân Sửu.
Ga Sài Gòn sẽ mở bán vé đồng loạt 210.000 tàu Tết cho các tập thể đã đăng ký và cá nhân.
Mỗi khách hàng được đặt chỗ và mua không quá 4 vé chiều đi và 4 vé chiều về.